Nhằm khắc phục tình trạng mùi hôi phát tán và góp phần kéo giảm lượng chất thải rắn sinh hoạt bị chôn lấp.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa phê duyệt danh mục dự án có sử dụng đất làm hai nhà máy xử lý chất thải rắn bằng công nghệ đốt phát điện trên địa bàn thành phố.
Theo đó, dự án xử lý chất thải rắn bằng công nghệ đốt phát điện được thực hiện tại khu liên hợp xử lý chất thải rắn Tây Bắc huyện Củ Chi.
Dự án xây dựng hai nhà máy xử lý chất thải rắn sinh hoạt công suất 1.000 một tấn trên một ngày một nhà máy.
Dự án này có sự kết hợp xử lý chất thải rắn công nghiệp nguy hại, chất thải y tế.
Dự kiến đến năm 2020, tỷ lệ lượng chất thải rắn sinh hoạt của thành phố Hồ Chí Minh sẽ được xử lý bằng công nghệ chôn lấp hợp vệ sinh tối đa chỉ còn 50%.